Để giải quyết tình trạng ứ đọng rác thải y tế gây ô nhiễm môi trường từ các bệnh viện, cơ sở khám chữa bệnh.
Tỉnh Quảng Ngãi quyết định đầu tư 90 tỷ đồng để xây dựng khu xử lý chất thải y tế nguy hại tập trung.
Khu xử lý chất thải y tế nguy hại của Quảng Ngãi sẽ được xây dựng tại huyện Nghĩa Hành trên diện tích 8.000 m2 đất.
Công suất xử lý 800 kg rác trên ngày và xử lý nước dỉ rác là 250 m ba trên ngày đêm.
Đạt quy chuẩn kỹ thuật quốc gia về nước thải bãi chôn lấp chất thải rắn, tổng vốn đầu tư dự kiến gần 90 tỷ đồng và đưa vào hoạt động năm 2000.
Khu xử lý chất thải y tế nguy hại đầy đủ các quy trình từ thu gom tập trung chất thải đến vận chuyển xử lý chất thải y tế nguy hại.
Từ các bệnh viện, trung tâm y tế trên địa bàn tỉnh.
Khu xử lý áp dụng công nghệ nhiệt hấp kết hợp nghiền cắt, sau đó chuyển xử lý chôn lấp như chất thải thông thường.
Hiện tại trung bình mỗi ngày các cơ sở y tế Quảng Ninh thải gần 1.000 kg chất thải y tế nguy hại và xử lý tại chỗ.
Theo phương thức đốt lò cũ gây ô nhiễm môi trường xung quanh.
Do không có khu xử lý chuyên biệt chất thải y tế nên tình trạng ứ đọng chất thải nguy hại này ngày càng nhiều.
Gây ô nhiễm môi trường, ảnh hưởng tới sức khỏe của người dân.